Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Hoàng Kiệt và 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc. Trước chiến công trên, Phó Thủ tướng biểu dương cán bộ chiến sĩ Công an Thành phố Hồ Chí Minh và yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục chỉ đạo Công an thành phố điều tra làm rõ các đối tượng trong vụ án, đặc biệt là các đối tượng chủ mưu cầm đầu để xử lý nghiêm minh trước pháp luật, góp phần răn đe, giáo dục, phòng ngừa chung.